Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, hôm nay, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có mưa trên diện rộng, trong cơn mưa cần đề phòng lốc xoáy.
Cũng trong hôm nay, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, sau đó đến Trung Trung Bộ và Tây Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió lên đến 5.000 m kết hợp với không khí lạnh nên Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to và dông, có nơi mưa rất to.
Bắc Trung Bộ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông. Từ chiều nay, mưa mở rộng xuống Trung Trung Bộ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thủ đô Hà Nội cũng nằm trong hình thái thời tiết cực đoan khi trời nhiều mây, có mưa vừa, mưa to và dông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.